Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền và ngành điện lực tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triển khai huy động lực lượng tập trung giúp đỡ người dân sửa lại nhà và khắc phục hệ thống điện để cấp lại điện lưới cho người dân sau trận lốc xoáy xảy ra tại hai xã của huyện, khiến gần 50 ngôi nhà bị tốc mái, cây cối hoa màu hư hỏng nặng và gây mất điện trên diện rộng.
Các tổ chức đoàn thể như đoàn thanh niên, hội nông dân giúp dân ngày công nhanh chóng dựng lại nhà bị tốc mái. Công ty điện lực tỉnh Thừa Thiên Huế đã khẩn trương huy động 25 công nhân tại điện lực Phong Điền khắc phục sự cố, sớm cấp điện trở lại cho nhân dân.
Trước đó chiều tối ngày 3 tháng 3, trận lốc xoáy đi qua xã Phong Hòa đã làm cho 49 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó có 19 nhà tốc mái nặng, chủ yếu lập bằng tôn, fibro xi măng.
Riêng hộ ông Lương Thanh Quang ở thôn Phước Phú, xã Phong Hòa bị chập điện.
Gây hư hỏng nặng các thiết bị trong nhà, thiệt hại khoảng 50 triệu đồng.
Các loại cây ăn quả và cây ven đường bị đổ, lúa bị hư hại khoảng 20 ha, ước tính lốc xoáy gây thiệt hại trên địa bàn.
Xã Phong Hòa, huyện Phong Điền khoảng 185 triệu đồng.